Tổng cục Thống kê đã công bố chỉ số giá tiêu dùng tháng 9 tăng 0,54% so với tháng 8 và chỉ số CPI 9 tháng đầu năm 2016 tăng 2,07% so với cùng kỳ năm trước.
Theo đó, trong 11 nhóm hàng hóa tính CPI, chỉ có một nhóm giảm là bưu chính viễn thông, giảm 0,07% so với tháng 8.
10 nhóm hàng hóa còn lại đều tăng giá. Trong đó nhóm giáo dục tăng mạnh nhất 7,19% do bước vào năm học mới.
Tiếp đến nhóm giao thông tăng 0,55% do hai lần điều chỉnh tăng giá xăng dầu.
Các nhóm văn hóa, giải trí và du lịch, nhóm may mặc, mũ nón, giày dép, nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình, nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống giảm.
Và nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng, nhóm hàng hóa và dịch vụ khác, nhóm đồ uống và thuốc lá đều có mức tăng nhẹ từ 0,02 đến 0,10.
Riêng nhóm thuốc và dịch vụ y tế sau khi tăng mạnh 6,18% trong tháng trước.
Trong tháng 9, chỉ số giá nhóm này chững lại.
Chỉ còn tăng.
Lạm phát cơ bản tháng 9 tăng 0,07% so với tháng 8.
Mức tăng này thấp hơn mức tăng của tháng trước là.
0,09%. Không nằm trong rổ tính CPI, chỉ số giá vàng trong tháng 9 đã giảm 0,36%, trong khi chỉ số giá đô la Mỹ tăng 0,07% so với tháng 8.